Lung linh và rạng rỡ, đó là không khí đang diễn ra ở phố Lồng Đèn tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Càng gần đến ngày rằm, lượng người đổ về đây càng nhiều để tham quan và mua sắm.
Phố lồng đèn Lương Nhữ Ngọc từ lâu đã trở thành địa điểm thu hút rất nhiều người dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào mỗi mùa trung thu về.
Quý vị thân mến, vào mỗi dịp Trung thu, nếu như ở phố Hàng Mã ở Hà Nội.
Sầm uất đồ chơi cho trẻ em. Ở Hội An thì nổi tiếng với những con phố treo đầy tất cả các đèn lồng.
Thì ở thành phố Hồ Chí Minh không thể nào không nhắc đến đó là phố Lồng Đèn quận 5.
Mặc dù còn vài ngày nữa mới đến Trung thu, nhưng mà quý vị có thể thấy là không khí ở đây đang rất là nhộn nhịp.
Và có rất là nhiều du khách đến đây để tham quan và mua sắm.
Tranh thủ ngày nghỉ cuối tuần, em Phù Gia Hào được ba mẹ dắt đi phố Lồng Đèn Lương Nhữ Học, quận 5.
Để tham quan, mua sắm.
Con phố nổi tiếng hàng chục năm nay là điểm đến ưa thích của người dân thành phố Hồ Chí Minh trong mỗi dịp Trung thu.
Đã có nhiều gia đình, nhiều thế hệ từng gắn bó.
Với những ký ức đẹp tại đây.
Hôm nay con đến đây mua đồng đèn tham quan cùng với ba mẹ.
Con thấy không khí ở đây rất là đông vui, nhiều bạn bè và con rất thích.
Trung thu năm nay đến giữa lúc dịch Covid-19, dù đã được kiểm soát xong, vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Hầu hết người dân đến tham quan, mua sắm vẫn ý thức việc phòng tránh dịch bệnh.
Và tranh thủ lưu lại những tấm ảnh, những khoảnh khắc đẹp giữa hàng ngàn chiếc lồng đèn đủ kiểu dáng, sắc màu.
Em thấy hôm nay rất là sôi động.
Nhưng mà nếu mà so với ngày Trung thu sẽ còn sôi động hơn nữa.
Thật ra là em đến đây để chụp hình, sau đó là để mua lồng đèn.
Dạ, khu phố ở đây rất là đẹp chị.
Và rất nhiều lồng đèn để mình tham quan, nó tạo nên bầu không khí dạng như vui tươi.
Tết Trung thu thì em thích cái không khí ở đây.
Phố Lồng Đèn kéo dài trên các tuyến đường Lương Nhữ Học, Trần Hưng Đạo, Nguyễn Án, quận 5.
Phố có gần 100 cửa hàng sạp kinh doanh lồng đèn, đồ chơi, vật dụng trang trí.
Đa số là hàng sản xuất trong nước.
Với nhiều mẫu mã khác nhau.
Trong đó chủ yếu là lồng đèn truyền thống bằng nang tre, giấy kính, lụa, gợi cho người dân nhớ về những nếp xưa.